Ubnd tp Hà Nội, Công an tp Hà Nội đã tổ chức buổi diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cấp thành phố năm 2019.
Buổi diễn tập nhằm mục đích tạo cơ hội rèn luyện thực tế từ những trường hợp phát sinh thực tế để có thêm kinh nghiệm xử lý khi có sự cố xảy ra.
Trường hợp giả định đám cháy xuất phát từ khu vực tầng hầm khách sạn có chứa nhiều phương tiện và có nguy cơ cháy lan, phát sinh nhiều khói khí độc, nhiều người bị mắc kẹt, bất tỉnh và bị thương.
Phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ được tổ chức gồm hai phần, diễn tập vận hành cơ chế và diễn tập thực binh.
Lực lượng tại chỗ phải kịp thời huy động lực lượng, phương tiện để tổ chức thoát nạn, tìm kiếm cứu nạn và triển khai chữa cháy ban đầu.
Vận hành và phát huy hiệu quả cao nhất của các hệ thống kỹ thuật, hệ thống báo cháy, chữa cháy vách tường, chiếu sáng sự cố để phục vụ cho công tác tìm kiếm cứu nạn và chữa cháy.
Lực lượng công an thành phố Hà Nội huy động lực lượng, phương tiện nhanh nhất đến đám cháy, tổ chức tìm kiếm cứu người bị nạn và chữa cháy kịp thời và hiệu quả nhất.
Huy động sức mạnh tổng hợp của các đơn vị trên địa bàn, sử dụng các trang thiết bị chuyên dụng, phương tiện hiện đại để tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.